Vào tối ngày hôm qua, các cơ quan chức năng tỉnh Bình Thuận đã phong tỏa một phần tuyến đường Lạc Long Quân.
Thuộc xã Tiến Thành, thành phố Phan Thiết do cát đỏ tràn xuống gây ngập đường, sụp mố cầu tại khu vực này.
Trước đó vào chiều cùng ngày, trên địa bàn thành phố Phan Thiết có mưa rất lớn. Tại khu vực đường Lạc Long Quân.
Thuộc xã Tiến Thành, mưa lớn đã làm nước từ chân đồi cao mang theo lượng lớn cát đỏ tràn xuống nhà dân.
Và đường Lạc Long Quân ở các thôn Tiến Phú, Tiến Hải thuộc xã Tiến Thành.
Lượng cát đỏ quá lớn đã khiến giao thông ùn ứ, các xe không thể di chuyển.
Một cây cầu tại thôn Tiến Hải bị sụp mố, lực lượng chức năng đang tìm giải pháp khắc phục.